cảm ơn các bạn đã theo dõi
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Công tác phòng chống tham nhũng lãng phí và quy định xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm. Về đề án tổng kết thực hiện nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị khóa 9 về phương hướng nhiệm vụ, giải pháp phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng đồng bằng sông Cửu Long thời kỳ 2001-2020.
Bộ Chính trị thống nhất ban hành nghị quyết mới thay thế nghị quyết số 21 với tư duy, quan điểm, tầm nhìn phù hợp bối cảnh mới nhằm đưa ra các mục tiêu, chủ trương, giải pháp cụ thể, khắc phục những hạn chế yếu kém, tháo gỡ các khó khăn trong thực hiện.
Đề án sơ kết 5 năm thực hiện kết luận số 10 KLTVK của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Bộ Chính trị giao Ban Nội chính Trung ương chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan nghiên cứu trình Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét quyết định thành lập Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực là vấn đề phức tạp, gần đây đã được đẩy mạnh với quyết tâm cao hơn, quyết liệt hơn.
Không chỉ đấu tranh phòng chống tham nhũng mà coi trọng cả phòng chống tiêu cực, với trọng tâm là sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Trong đấu tranh phòng chống tiêu cực là bao gồm cả đấu tranh phòng chống lãng phí.
Về quy định xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị thống nhất ban hành quy định xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm trên cơ sở hợp nhất.
Và kế thừa những nội dung còn phù hợp của quy định số 07 QĐ-TVK và quy định số 102 QĐ-TVK, đồng thời cập nhật đầy đủ chủ trương, quan điểm, nguyên tắc của Đảng trong nghị quyết Đại hội 13.
Các nghị quyết của Trung ương về xây dựng chỉnh đốn Đảng và các kết luận của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực mới được ban hành, đảm bảo đồng bộ, thống nhất các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an long trọng tổ chức kỷ niệm 25 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và đón nhận huân chương chiến công hạng nhất.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống S và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm dự và phát biểu chỉ đạo.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ kỷ niệm.
Cùng dự có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các cơ quan đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thân nhân các gia đình liệt sĩ, các vị khách quốc tế.
Chương trình được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ Bộ Công an đến Công an 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Những năm 90 của thế kỷ 20, tình hình tệ nạn và tội phạm ma túy trên thế giới và khu vực diễn biến phức tạp.
Nguy cơ trở thành hiểm họa của nhân loại, ảnh hưởng nghiêm trọng tới mọi mặt đời sống kinh tế, văn hóa xã hội của Việt Nam.
Để có lực lượng đủ mạnh, chuyên sâu, chuyên trách đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi tội phạm tệ nạn ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Ngày 12 tháng 3 năm 1997, Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, ban hành quyết định số 192.
Thành lập Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy, nay là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trải qua 25 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, dưới sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, sự phối hợp chặt chẽ hiệu quả của các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là sự ủng hộ giúp đỡ to lớn của nhân dân, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cả nước.
Đã phát hiện bắt giữ hơn 290.000 vụ, hơn 460.000 đối tượng, thu giữ hơn 5 tấn thuốc phiện, gần 82 tấn heroin.
Hơn 81 tấn cần sa, gần 22 tấn ma túy tổng hợp, hàng nghìn súng quân dụng, đạn, lựu đạn, nhiều tài sản có giá trị hàng nghìn tỷ đồng nộp ngân sách nhà nước. Trên mặt trận cam go đó đã có 27 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, bộ đội biên phòng và quần chúng.

Vẻ vang hào hùng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần tô thắm truyền thống về hình ảnh cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhấn mạnh thời gian tới, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tác động trực tiếp đến nước ta để tạo chuyển biến mạnh mẽ công tác phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc.
Cần tập trung thực hiện tốt một số nội dung công tác trọng tâm. Chú trọng làm tốt công tác nắm tình hình, phân tích, dự báo và đánh giá tình hình, nâng cao hiệu quả phối hợp đấu tranh giữa các lực lượng chuyên trách từ trung ương đến địa phương, tập trung thực hiện thật tốt các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản theo 5 lĩnh vực: phòng chống sản xuất trái phép chất ma túy, phòng chống mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, phòng chống tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy, kiểm soát các.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng nhấn mạnh đến việc tận dụng và khai thác tối đa công nghệ thông tin.
Và hiệu quả của hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dữ liệu căn cước công dân.
Để phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy và quản lý người nghiện.
Người sử dụng trái phép chân ma túy, phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng công an xã chính quy.
Trong công tác phòng chống ma túy ngay từ cơ sở.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Nghiêm túc tiếp thu, lĩnh hội ý kiến chỉ đạo của đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Sẽ tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thực hiện quyết liệt, hiệu quả các chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước.
Về công tác phòng chống ma túy, tiến hành tổng điều tra giả soát người nghiện.
Và người sử dụng trái phép chất ma túy trên phạm vi toàn quốc để thực hiện tốt công tác phòng ngừa.
Lấy phòng ngừa là chính.
Phát huy truyền thống 25 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy giữ vững truyền thống, đoàn kết một lòng.
Khắc phục khó khăn gian khổ, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Tiếp tục lập được nhiều chiến công mới, xứng đáng là lực lượng chủ công, nòng cốt.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống ma túy, quyết tâm ngăn chặn và từng bước đẩy lùi ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã trao huân chương chiến công hạng nhất.
Tặng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, trao huân chương chiến công hạng nhất, hạng nhì tặng các tập thể.
Thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng trao huân chương chiến công hạng nhất tặng hai cá nhân.
Trao huân chương chiến công hạng nhì tặng 3 cá nhân, trao huân chương chiến công hạng 3 tặng 8 cá nhân.
Thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Nhân kỷ niệm 74 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân, sáng nay Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an tổ chức lễ dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và tổ chức hưởng ứng phong trào Tết trồng cây.
Tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn. Cùng dự có đồng chí Dương Văn Thái.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang.
Đoàn đại biểu Công an Nhân dân đã đến dâng hương tại chùa Tứ Giáp.
Nơi khởi nguồn lời dạy thiêng liêng của Bác Hồ với lực lượng công an.
Tại đây, ngày 11 tháng 3 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư cho đồng chí Hoàng Mai.
Giám đốc Công an khu 12, trong đó nêu 6 nội dung về tư cách người công an cách mệnh.
Đoàn cũng đã đến dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà truyền thống khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy.
Năm 2021, trong bối cảnh tình hình quốc tế, khu vực có nhiều biến động.
Các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động và tác động sâu sắc của đại dịch covid mười chín.
Lực lượng công an nhân dân đã luôn thực hiện nghiêm túc di huấn của người, đoàn kết nỗ lực.
Phấn đấu gương mẫu đi đầu triển khai thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, chính sách.
Pháp luật của nhà nước, hoàn thành xuất sắc vai trò tham mưu, nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, triển khai đồng bộ hiệu quả các biện pháp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thực hiện tốt trách nhiệm lực lượng công an nhân dân tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Góp phần quan trọng phục vụ có hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại và hợp tác quốc tế của đất nước.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã thành kính dâng hoa tưởng niệm.
Bày tỏ sự quyết tâm lớn của lực lượng công an nhân dân trong năm 2022, thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ công tác đề ra.
Trước những thời cơ thách thức mới đặt ra, toàn lực lượng công an nhân dân càng phải khắc sâu, thực hiện tốt hơn nữa di huấn của người.
Tập trung xây dựng tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Kiên quyết khắc phục những khuyết điểm hạn chế, những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức.
Xứng đáng là lực lượng trung thành tuyệt đối với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa và nhân dân.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cũng trong sáng nay, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn đại biểu đã trồng cây lưu niệm trong khuôn viên khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy.
Hưởng ứng phong trào Tết trồng cây do Chủ tịch Hồ Chí Minh phát động.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị liên quan, đồng thời ra các quyết định và lệnh sau.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Cao Minh Quang.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh và lệnh khám xét đối với Dương Huy Liệu.
Nguyên Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Nam Liên, nguyên Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính.
Nguyên Phó trưởng ban quản lý thực hiện kế hoạch phòng chống dịch cúm AH5N1 Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Nguyễn Nam Liên hiện đang bị tạm giam trong vụ án xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và các đơn vị liên quan.
Theo điều tra, các bị can tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cố ý không báo cáo Bộ Y tế, Bộ Tài chính về thực hiện quyết toán hợp đồng đặt hàng.
Giữ lại 3.848.000 đô la Mỹ tiền giảm giá mua nguyên liệu có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Trần Văn Phương, nguyên kế toán Đảng ủy Dân chính Đảng tỉnh Cà Mau, trú tại phường 7 thành phố Cà Mau.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố bắt tạm giam về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra, tháng 5 năm 2019, Văn phòng Đảng ủy Dân chính Đảng phân công Trần Văn Phương thực hiện nhiệm vụ kế toán.
Theo dõi tài chính cơ quan và quản lý công tác thu nộp đảng phí của Đảng ủy.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Phương thu đảng phí với số tiền trên 1,8 tỷ đồng.
Nhưng chỉ nộp về cơ quan chức năng hơn 500 triệu đồng.
Còn lại trên 1,3 tỷ đồng Phương chiếm đoạt tiêu xài cá nhân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành lệnh khám xét nơi ở của Trần Văn Phương để thu giữ tài liệu có liên quan.
Gian cảnh giao bán xe trên mạng rồi cướp tài sản.
Ba đối tượng gồm Đoàn Thanh Hải, Nguyễn Hoàng Tuấn và Trần Lê Anh Phóng.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa, vừa bị công an phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa bắt giữ.
Theo thông tin ban đầu, ngày mười tháng 3, anh Nguyễn Văn Phát cùng với Trần Tuấn Mỹ gặp Trần Lê Anh Phòng để mua xe máy.
Tại đây, Phòng gọi điện cho Đoàn Thanh Hải điều khiển xe máy đến cho Phát xem xe và Phát đồng ý mua xe với giá 7 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu Hải về nhà lấy giàn vỏ nhựa của xe còn thiếu.
Sau đó Hải tiếp tục điều khiển xe máy chở anh Phát cùng Mỹ về phòng trọ của Nguyễn Hoàng Tuấn.
Để giả vờ cùng Tuấn điều khiển xe máy vừa bán cho anh Mỹ để đi thay một số phụ tùng còn thiếu.
Khi Tuấn cùng Hải định leo lên xe máy tẩu thoát thì bị anh Phát và Mỹ chặn lại.
Ngay lúc này, Hải đã lấy một con dao được cất giấu dưới yên xe đưa ra đe dọa, khiến Phát và Mỹ hoảng sợ bỏ chạy.
Sau khi cướp được xe, cả hai tiếp tục điều khiển xe máy đến khu vực công viên 30 tháng.
Thuộc phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa để thay ổ khóa thì bị công an phường Tân Biên phát hiện bắt giữ.
Tại trụ sở công an, Hải và Tuấn thừa nhận hành vi cùng đối tượng Phòng giàn cảnh mua bán xe máy.
Để cướp tài sản, lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Sau khi bắt giữ được các đối tượng liên quan, công an đã thu giữ xe máy, số tiền các đối tượng giàn cảnh cướp được.
Và con dao hung khí gây án. Hiện các đối tượng cùng tang vật đã được công an phường Tân Biên.
Bàn giao cho công an thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền. Ngoài vụ cướp trên, cảnh sát nghi ngờ nhóm này còn liên quan một số vụ án khác. Là lợi dụng việc mua bán xe trên mạng xã hội. Khi nạn nhân đồng ý mua xe sẽ tiến hành giao dịch, sau đó đối tượng sẽ viện ra những lý do để chưa giao xe và sẽ hẹn nạn nhân đến một địa điểm nào đó, sau đó dùng hành vi là đe dọa khống chế, dùng vũ lực để cho nạn nhân bỏ chạy và chiếm đoạt lại chiếc xe của mình cũng như cái.
Qua vụ án trên, để phòng ngừa hành vi cướp tài sản, cơ quan công an cảnh báo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Nhất là đối với những người tiêu dùng mua hàng trên mạng, chỉ nên mua hàng ở những website uy tín được cấp phép hoạt động.
Cũng như có thông tin liên lạc rõ ràng, đặc biệt không nên giao dịch ở những nơi vắng vẻ.
Khi xảy ra vụ việc, cần nhanh chóng thông tin cho cơ quan công an nơi gần nhất để điều tra làm rõ.
Chỉ trong thời gian ngắn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công.
Thừa Thiên Huế đã liên tục phát hiện bắt quả tang nhiều đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể tại quán cà phê Casey số 5 đường Lê Lợi, phường Vĩnh Ninh, lực lượng công an bắt quả tang Trần Đại Phước.
trú tại phường Đông Ba, tàng trữ trái phép 99 viên nén ma túy.
Khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm hơn 17 gam ma túy dạng ketamin.
Tổng tăng vật thu giữ được là hơn 52 gam ma túy tổng hợp.
Tại khu vực đường Bùi Thị Xuân, phường Phương Đức, lực lượng công an tiếp tục phát hiện bắt quả tang đối tượng.
Trương Trọng Trường và Cao Thọ Thô tàng trữ trái phép hơn 490 viên ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Trường, lực lượng công an thu giữ thêm gần 2,4 kg ma túy tổng hợp.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng các vụ án để xử lý theo quy định.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19, cả nước.
Ngày hôm nay đã ghi nhận hơn 169.100 ca nhiễm mới, tăng hơn 8.400 ca so với ngày hôm qua.
Thành phố Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với gần 31.900 ca.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 74.857 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là hơn 2,98 triệu ca.
Gia tăng số lượng F0 điều trị tại nhà trong những ngày vừa qua.
Bộ Y tế và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đều đã có hướng dẫn rất cụ thể.
Về việc phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải lây nhiễm phát sinh.
Đối với người nhiễm covid mười chín điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, khi F0 tự điều trị tại nhà tăng cao, lượng rác ngày càng lớn.
Công tác thu gom và xử lý cũng khó khăn hơn.
Thực tế, rất nhiều F0 đang điều trị tại nhà loay hoay vì không được thu gom rác riêng.
Sau khi có kết quả dương tính với covid mười chín.
Anh Hải đã chủ động cách ly và điều trị tại nhà.
Do không nhận được hướng dẫn từ ban quản lý tòa nhà.
Nên anh Hải tự xử lý rác thải cá nhân của mình.
Để hạn chế sự lây lan dịch bệnh khi thu gom.
Các loại rác được anh Hải cho vào nhiều lớp túi ni lông.
Sau đó xịt khử khuẩn trước khi bỏ ra khu tập kết rác chung của tòa nhà.
Những ngày cả gia đình đều là F.
Việc xử lý rác thải sinh hoạt khiến chị Nga gặp không ít khó khăn.
Có lẽ là do cái lượng mà người bị dương tính quá là nhiều ấy, cho nên là cũng chưa có một cái gọi là bộ phận nào để là gọi phụ trách riêng cái rác thải của những người bị Covid. Mình thì chỉ là vẫn cho rác vào trong túi rác, sau đấy là có xịt khử khuẩn ở bên ngoài.
Theo ghi nhận tại một số trung cư trên địa bàn Hà Nội.
Hàng ngày, nhân viên mặc quần áo bảo hộ đi thu gom riêng rác thải y tế ở các căn hộ có F0, F1 được dán thông báo ở cửa nhà.
Tuy nhiên khi tập kết, rác thải y tế của khu trung cư lại được để chung với rác thải sinh hoạt.
Các cái rác thải nguy hại như thế mà vứt ra môi trường thì nó sẽ dẫn đến.

F0 như thế thì chúng ta phải thu gom riêng và xử lý riêng.
Đến thời điểm hiện tại, một số quận huyện trên địa bàn Hà Nội đang thực hiện tốt và tạo sự an tâm cho người dân.
Cũng như cộng đồng trong việc phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải.

đối với trường hợp f điều trị tại nhà
Ban nhân dân phường đã bằng mọi kênh thông tin.
Thông qua các đồng chí tổ trưởng dân phố.
Thông qua tổ hỗ trợ người nhiễm F tại các tổ dân phố.
Để thực hiện cái việc tuyên truyền và hướng dẫn nhân dân cái cách mà thu gom riêng rác của những bệnh nhân F0.
Cách gom vào túi, cách sử dụng túi riêng, cách dán nhãn.
Và đặt ra vào đúng cái khung giờ.
Để làm sao mà cũng đảm bảo là nhân viên đi thu gom thì được thu gom nhanh chóng, gọn nhẹ.
Đồng thời là đảm bảo cả an toàn cho những người sống xung quanh.
Số người nhiễm covid mười chín vẫn có dấu hiệu tăng lên mỗi ngày.
Chính vì vậy.
Việc người dân chủ động xử lý rác thải sinh hoạt của bản thân là điều cần thiết lúc này.
Chúng ta đóng một lần túi ni lông, chúng ta xịt cồn khử khuẩn cái túi đó, sau đó chúng ta đóng thêm vào một cái lần túi ni lông khác xịt cồn khử khuẩn lần hai, và như thế thì chúng ta mới có thể là đảm bảo được rằng là tránh lây nhiễm cho người trong gia đình cũng như là tránh lây nhiễm cho người trong cộng đồng. Trong tình huống số bệnh nhân F0 điều trị tại nhà ngày càng gia tăng.
Các địa phương không thể đảm nhiệm hết việc thu gom.
Việc hướng dẫn để người dân xử lý rác thải đúng cách, an toàn.
Là điều cần thiết ngay lúc này.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong số phát sóng tiếp theo.